Cao, giao động trong khoảng 28 cho đến 31 độ. Phải sau 15 giờ không khí lạnh mới ảnh hưởng tới miền Trung và đến đêm mai thì hầu khắp các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ sẽ có mưa trở lại, nhưng lượng không lớn, chỉ từ 5 cho đến 10 mm.
Không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh, đêm nay nền nhiệt thấp nhất ở Tây Nguyên sẽ từ 14 cho đến 17 độ.
Trong khi đó miền Đông Nam Bộ có mức nhiệt là 20 hai mươi hai độ, trời xe lạnh.
Ở miền Tây Nam Bộ có mức nhiệt là 23 26 độ, trời mát mẻ.
Sang ngày mai, nhiệt độ cao nhất ở khu vực Tây Nguyên sẽ từ 29 đến 31 độ, còn ở Nam Bộ có mức nhiệt là ba mươi ba.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.